chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng lãnh đạo các bộ, ban, ngành của Trung ương.
Nói chuyện với cán bộ tỉnh Thừa Thiên Huế, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, chúc mừng và đánh giá cao các thành tựu kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được trong năm 2016.
Năm qua, do thiên tai lũ lụt diễn ra liên tiếp, ảnh hưởng trực tiếp đến 4 tỉnh miền Trung, trong đó có Thừa Thiên Huế.
Nhưng nhờ vào sự chỉ đạo quyết liệt của Trung ương, sự điều hành của chính phủ, đặc biệt là sự phấn đấu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thừa Thiên Huế.
Các chỉ tiêu kinh tế xã hội quan trọng của tỉnh đã đạt được và vượt mức kế hoạch đề ra.
Thủ tướng cũng đề nghị Thừa Thiên Huế đẩy mạnh cải cách môi trường đầu tư tốt hơn, đón bắt thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, ổn định từ tỉnh đến cơ sở để phục vụ người dân ngày càng tốt hơn.
Nhân dịp Xuân Đinh Dậu 2017, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế một năm mới với nhiều thắng lợi mới trên tất cả các lĩnh vực.
Tết Đinh Dậu 2017 năm nay, cả nước không bắn pháo hoa để tiết kiệm chi phí, chăm lo Tết cho người nghèo khó khăn, gia đình chính sách và gây quỹ ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Quyết định này đã trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi của nhiều người trong những ngày giáp Tết. Vậy người dân đã đón một giao thừa vắng pháo hoa như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây do nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân thực hiện tại thủ đô Hà Nội. Gần như đã là mặc định, cứ đến giao thừa năm nào cũng bắn pháo hoa. Năm nay, nhiều tỉnh thành phố cũng đã sớm lên kế hoạch bắn pháo hoa như tại thủ đô Hà Nội, dự kiến bắn tại 30 điểm. Tuy nhiên, thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư yêu cầu các địa phương không bắn pháo hoa dịp Tết.

Động viên những điều gì?
Đọc cái bài trên báo Cứu Quốc.
Thì đến cái đoạn mà bác.
Có những lời thơ dành cho chiến sĩ.
Thì tất cả mọi người đứng dậy hết.
Hát cái bài Tiếng Súng Vang Sông Núi Miền Nam.
Rồi ta muốn băng mình tới phương Nam.
Giết hết quân hung tàn.
Đấy, cái khí thế của bộ đội.
Là như vậy.
Vào những năm 60.
Thì vào đêm giao thừa.
Thì rất nhiều nhà tụ tập xung quanh.
Một chiếc radio.
Và những cái học sinh của chúng tôi thì.
Thường là nghe và thuộc ngay cái bài thơ ấy.
Chép ra đến sáng mùng 1.
Thì hầu như tất cả.
Tất cả cả làng và tất cả các trường.
Các học sinh và nhất là các cán bộ.
Và chiến sĩ thì đều thuộc.
Thơ Bác ngay trong một.
Bác Hồ làm thơ Tết.
từ những ngày xuân năm một nghìn chín trăm bốn mươi một
Ngoài những bài thơ mang tính dự báo.
Chiến lược về cuộc kháng chiến.
Lại có những bài.
Đã trở thành khẩu hiệu hành động.
Của phong trào thi đua yêu nước hào hùng.
Người người thi đua.
Ngành ngành thi đua.
Ta nhất định thắng.
Địch nhất định thua.
Đại tá, nhà văn Doãn Nho.
Còn nguyên ký ức về những ngày đó.
Dùng những cái từ rất là chân chất.
Và động viên và cổ vũ.
Toàn dân, toàn quân đoàn kết.
Là tiến lên.
Vượt gian khó.
Thì đấy cũng chính là cái lời hiệu triệu.
Chính là những cái lời hiệu triệu.
Mà có vần.
Nhà thơ Hoàng Trung Thông có bốn câu.
Rất là hay, tôi nhớ đây là đọc thơ Bác.
Tôi đọc trăm bài, trăm ý đẹp.
Ánh đèn tỏa rạng mái đầu xanh.
Vần thơ của Bác, vần thơ thép.
Mà vẫn mênh mông bát ngát tình.
Cái lời thơ chúc Tết của Bác.
Không chỉ nói đến nhiệm vụ.
Mà còn đem thổi đến toàn dân tộc.
Một cái sự lạc quan.
Và cũng đem lại cho.
Đời sống tinh thần.
Đời sống tinh thần của.
nhân dân tộc
Nhân dân một cái nét gì đó.
Rất xuân, rất mới.
Đúng như mong muốn.
Của Bác Hồ kính yêu.
Một khi chí ta đã quyết.
Lòng ta đã đồng.
Thì tin mừng thắng trận nở như hoa.
Và Bắc Nam sum họp.
Xuân nào vui hơn.
Thêm một mùa xuân mới.
Nhớ những lời dặn của người.
Còn vang mãi với non sông.
Trong phần tiếp theo.
Của chương trình.
Đường hoa Nguyễn Huệ mở thêm một ngày.
Hình tượng con gà.
Trong văn hóa người Mông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn.
Trong 2 ngày, ngày mùng 4 và ngày mùng 5.
tết đình dậu hai nghìn mười bảy
Miền Bắc sẽ đón khối không khí lạnh tăng cường.
Khiến trời lạnh về đêm và sáng.
Nhiệt độ thấp nhất dưới 15 độ C.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Trung ương.
Hiện nay, các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Tăng cường về phía đông nam.
nên trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Cụ thể, mùng 4 Tết, trời nhiều mây.
Đêm và sáng sớm có mưa nhỏ vài nơi.
Trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 28 độ C.
Mùng năm Tết.
Trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ giao động từ 15 đến 27 độ C.
Vùng núi có nơi dưới 15 độ C.
Riêng tại thủ đô Hà Nội.
Trời không mưa, rét về đêm và sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây, trời hứng nắng.
Thay vì bế mạc vào tối ngày mùng 4 Tết.
Đường hoa Nguyễn Huệ sẽ kéo dài thêm một ngày nữa.
Và đóng cửa vào tối mai, tức mùng 5 Tết.
Đây là quyết định của lãnh đạo.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau chuyến khảo sát ngày mùng 3 Tết.
Theo dự kiến.
Đường hoa Nguyễn Huệ sẽ kết thúc vào 22 giờ ngày hôm nay.
Tức mùng 4 Tết.
Nhưng do nhu cầu tham quan du xuân của người dân vẫn còn đông.
Mỗi ngày, đường hoa đón nhận khoảng 200.000 lượt người.
Nên lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định.
Kéo dài thời gian mở cửa đường hoa.
Cho đến 22 h ngày mùng 5 Tết.
Được biết đường hoa được mở thêm một ngày.
Nhiều người dân rất vui mừng với thông tin này.
Em rất là vui khi được nghe được thông tin đó.
Vì có thể nhiều người chưa được đi tới.
Có được một ngày đi tới tiếp theo á.
Tôi rất là mừng.
Tại vì đường hoa rất là đẹp.
Tranh thủ đi chụp hình lưu niệm.
Để cho con cháu mai sau.
Nó ngắm được cái vườn hoa.
Vườn hoa năm nay rất là đẹp.
Quyết định này dựa trên hai yếu tố.
Đó là chất lượng thiết kế và chất lượng hoa.
Của đường hoa năm nay rất tốt.
Việc kéo dài đường hoa năm nay.
Để người dân có thêm thời gian thưởng lãm.
Được biết đây là điều chưa từng có.
Trong vòng 14 năm tổ chức đường hoa.
Khi vụ mùa kết thúc.
Cũng là lúc bà con người Paco.
Tại vùng núi phía Tây Quảng Trị.
Lại tất bật chuẩn bị cho lễ mừng lúa mới.
Hay còn gọi là Tết Aza.
Đây là lễ Tết rất quan trọng.
Và không thể thiếu trong đời sống văn hóa.
Của đồng bào người Paco.
Và đặc biệt hơn khi trong xuân mới Đinh Dậu này.
Lễ mừng lúa mới của đồng bào dân bản.
Ở huyện Đắk Rông.
Lại trùng với Tết Nguyên đán của dân tộc.
Xuân vì thế mà đến với mọi người, mọi nhà.
Cũng ấm cúng hơn và đáng nhớ hơn rất nhiều.
Ở xã Bung, huyện Đắk Rông.
Tỉnh Quảng Trị, người Paco.
Tất bật tổ chức lễ mừng lúa mới.
Để cảm ơn trời đất và các thần linh.
Đã cho một mùa vụ bội thu.
Người Paco rất coi trọng các lễ cúng mùa vụ.
Họ tin vào các thần linh huyền bí.
Mà họ gọi là giàng.
Họ thờ thần lúa.
Thần lúa được coi là vị thần quan trọng nhất.
Vì thần lúa mang lại ấm no hạnh phúc cho dân tộc họ.
Bất cử con cái đi làm ăn xa.
Nhưng mà khi đến là già phải về.
Về cái thứ nhất.
Là cái trường họ đó.
Là xem lại cái cách làm ăn trong một năm.

chưa được cái gì
Làm ăn phát đạt cái gì.
Chưa được cái gì.
Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai.
nhưng mà riêng cái truyền thông này
Chỉ có giờ già.
Của đồng bào Paco mình.
Thì họ mới về đầy đủ.
Họ tụ tập đầy đủ.
Thì cái lúc đó mà mình mới gặp mặt đầy đủ.
Đồng thời là uống rượu.
Rồi là trò chuyện trong một năm.
Và bán phương hướng kế hoạch.
Cho năm tới chúng ta làm ăn phát đạt hơn.
Tết mừng cơm mới của người Paco ở Quảng Trị.
Là một phong tục tập quán có từ xa xưa.
Thường được tổ chức sau khi mùa vụ đã vãn.
Tùy thuộc vào thời gian gặt lúa.
Mà ở mỗi dòng họ.
Tổ chức vào từng thời điểm khác nhau.
Theo quan niệm của người Paco.
Thời gian tốt nhất để cúng lúa mới.
Cúng thần linh là vào buổi sáng.
Vì lúc đó khí trời tốt nhất trong ngày.
Thời gian qua được sự quan tâm rất lớn.
Của Đảng, Nhà nước.
Bà con có nhiều thay đổi.
Giờ hôm nay.
Bà con cũng động viên nhau.
Cách làm ăn.
Rồi thực hiện tốt.
Cái chủ trương.
Đảng, Nhà nước.
Ta cùng gợi nhắc một chút về hình ảnh con gà. Trong 12 con giáp thì hình tượng con gà có.